Di chuyển dưới thời tiết mưa gió luôn khó khăn đối với các phương tiện.
Tài xế sẽ bị mất tầm nhìn, khó quan sát nguy hiểm rình rập ở phía trước.
Một đoạn video mới đây được đăng tải lên mạng xã hội đã ghi lại hình ảnh của người phụ nữ điều khiển xe máy.
Không may đâm vào hố sâu, sau đó ngã ra đường. Thế nhưng đó mới chỉ là một phần của sự việc.